Ngày 10 tháng 2, lễ hội dân gian văn hóa Việt Bắc đã khai mạc tại xã Ea Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk, thu hút hàng ngàn đồng bào các dân tộc tại địa phương và du khách về tham quan.
Đây là lần thứ 8 lễ hội được tổ chức, trong đó phần lễ có các nghi lễ như cúng thổ công, tri ân các anh hùng liệt sĩ, lễ lồng tồng tức xuống đồng, phần hội với nhiều trò chơi văn hóa dân gian như tung còn, kéo co, thi gói bánh chưng, quay heo.
Ngoài ra còn có các hoạt động văn hóa văn nghệ, cắm trại và các môn thể thao giữa các đơn vị thôn buôn trong địa bàn xã.
Lễ hội nhằm cầu mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, đồng thời gìn giữ những phong tục, tập quán, các giá trị văn hóa của đồng bào các dân tộc phía Bắc như Tày, Nùng, Mông, Dao, Thái.
Lễ hội tái hiện không gian văn hóa Việt Bắc trên đất Tây Nguyên này sẽ kết thúc vào ngày 11 tháng 2.